Tìm đọc. Còn trên báo Thời nay số ra hôm nay có bài chưa giải quyết được vấn đề thừa thiếu giáo viên.
Vấn đề thừa thiếu giáo viên được nhìn nhận chưa thể giải quyết một sớm một chiều.
Nguyên nhân là do việc phân cấp trong công tác tuyển dụng, sử dụng đội ngũ nhà giáo còn nhiều bất cập.
Vì hầu hết ở các địa phương, cơ quan chuyên môn là Sở Giáo dục và Đào tạo, Phòng Giáo dục và Đào tạo, không phải là đơn vị chủ trì.
Đầu mối về tuyển dụng giáo viên nên không chủ động được trong việc điều tiết số lượng, cơ cấu đội ngũ theo môn học, cấp học.
Trong khi đó, các cơ quan có thẩm quyền quản lý trực tiếp cũng chưa có sự kiểm tra, giám sát thường xuyên, liên tục đối với công tác tuyển dụng, sử dụng đội ngũ dẫn đến những bất cập hiện nay.
Hàng trăm dự án treo, có những dự án kéo dài đến 26 năm đã trở thành nỗi ám ảnh của nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Khốn khổ vì dự án treo là bài viết được đăng trên báo Thanh Niên.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu Sở Tài nguyên và Môi trường lập tổ công tác rà soát, xem xét thu hồi các dự án chậm không thể triển khai.
Qua rà soát, 2.758 dự án đã đưa vào kế hoạch sử dụng đất.
Sở Tài nguyên và Môi trường xác định có 215 dự án liên quan tới vấn đề chậm triển khai.
Rất nhiều doanh nghiệp xin dự án để xí phần mà không triển khai hoặc triển khai ì ạch gây lãng phí quỹ đất, đồng thời gây bức xúc cho người dân có đất nằm trong vùng dự án. Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào.
Và hẹn gặp lại.